Thưa quý vị, sáng nay ngày 4 tháng 1, tiếp tục phần thẩm vấn trong phiên tòa xét xử sơ thẩm 38 bị cáo trong vụ án Việt Á.
Hội đồng xét xử đã tập trung thẩm vấn các bị cáo về hành vi nhận tiền của Phan Quốc Việt.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Công nghiệp Việt Á, Công ty Việt Á.
Hầu hết các bị cáo thuộc nhóm tội này đều thừa nhận hành vi như cáo trạng truy tố.
Tuy nhiên thì nhiều bị cáo không cho rằng việc nhận tiền này là hành vi nhận hối lộ.
Mà chỉ là nhận quà cảm ơn của công ty Việt Á khi công việc kinh doanh có hiệu quả.
Khai tại tòa thì cựu giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hải Dương Phạm Duy Tuyến cho rằng.
Việc nhận 27 tỷ đồng chỉ là chia sẻ lợi nhuận, cho đến khi bị bắt thì bị cáo Tuyến mới biết việc nhận tiền là sai.
Thừa nhận nội dung cáo trạng truy tố là đúng, bị cáo Phạm Xuân Thăng, cựu bí thư tỉnh ủy Hải Dương.
Khai một lần nhận của Việt đưa 100.000 đô la Mỹ và nhận từ Phạm Duy Tuyến ba lần với tổng số 600 triệu đồng và 50.000 đô la Mỹ.
Giống như nhiều bị cáo khác thì hai bị cáo Chu Ngọc Anh, cựu bộ trưởng và Phạm Công Tạc.
Cựu Thứ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ đều thừa nhận nội dung cáo trạng truy tố.
Truy tố mình về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí là đúng, có cơ sở pháp lý.
cơ quan cảnh sát điều tra công ty việt á
Công an tỉnh Quảng Bình và Viện Kiểm sát tỉnh vừa tống đạt quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam 4 tháng đối với Dương Thị Thiếu, chú tại huyện Lệ Thủy về tội tham ô tài sản.
Theo hồ sơ vụ án, Dương Thị Thiếu lợi dụng được giao nhiệm vụ là cửa hàng trưởng thuộc công ty cổ phần nhôm.
Giang Ly Việt Nam, địa chỉ tại thành phố Đồng Hới.
Từ tháng 10 năm 2022 đến tháng 7 năm 2023 đã tiếp nhận hàng hóa từ công ty và xuất bán hàng hóa cho khách.
Rồi thu tiền bán hàng hơn 10 tỷ đồng.
Tuy nhiên, thiếu chỉ báo cáo tài chính chuyển về tài khoản công ty với số tiền hơn 9 tỷ.
Số tiền còn lại gần 1 tỷ đồng Thiếu đã chiếm đoạt và sử dụng vào mục đích cá nhân.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình đang tiếp tục điều tra và mở rộng vụ án.
Tại tỉnh Nghệ An, Công an huyện Quỳnh Lưu đang hoàn thiện hồ sơ để khởi tố vụ án và khởi tố bị can.
Đối với Trần Thị Thương, chú tại xã Quỳnh Hưng, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An về tội tham ô tài sản.
Trần Thị Thương là cán bộ văn phòng kiêm thủ quỹ của Ủy ban nhân dân xã Quỳnh Bá, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An.
Qua điều tra thì công an huyện Quỳnh Lưu phát hiện trong quá trình làm việc.
Đối tượng đã lợi dụng chức vụ và quyền hạn để chiếm đoạt tiền công quỹ, tiền lương phụ cấp của các lực lượng bán chuyên trách.
Và tiền chi cho hoạt động thường xuyên của các ban ngành.
Công an huyện Quỳnh Lưu đã tạm giữ hình sự Thương để phục vụ điều tra.
Đặc biệt trong quá trình khám xét nơi làm việc của đối tượng.
Thì cơ quan điều tra đã phát hiện và thu giữ 32 hồ sơ chi tiền chế độ chính sách đã được duyệt chi.
Một quyển sổ thu chi trong năm 2023 và nhiều tài liệu liên quan đến hành vi phạm tội của Thương.
Bước đầu thì công an huyện Quỳnh Lưu xác định từ ngày 1 tháng 1 năm 2023 đến ngày 31 tháng 7 năm 2023.
Trần Thị Thương đã tham mô tài sản với tổng số tiền hơn 300 triệu đồng.
Để sử dụng vào mục đích cá nhân.
Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra mở rộng để làm rõ về hành vi của những người liên quan.
Thưa quý vị, qua công tác trinh sát và nắm tình hình.
Lực lượng chức năng công an tp Hà Nội đã liên tiếp bóc gỡ nhiều ổ nhóm tín dụng đen.
Đây là các điểm cho vay lãi nặng có quy mô hoạt động lớn.
Với số tiền mà các đối tượng cho vay lãi nặng lên tới hàng tỷ đồng.
Với lãi suất lên tới 292% một năm.
Với sự vào cuộc của cơ quan chức năng.
Hoạt động của nhóm đối tượng này đã được kiềm chế và góp phần giữ gìn an ninh trật tự địa bàn.
Cho vay lãi nặng dưới hình thức bốc bắt họ, tỷ lệ đưa ra là 10 ăn.
Trả trong 20 đến 50 ngày, tức lãi suất 4.000 đến 8.000 đồng trên triệu trên ngày.
Nhóm của Nguyễn Văn Thành tức Thành Bẹt, Nguyễn Nam Khang, Trương Văn Thắng, Nguyễn Quang Anh.
Và 19 đối tượng khác vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hà Nội bắt khẩn cấp.
Để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, các đối tượng khai nhận để trao đổi công việc.
Các đối tượng tạo nhóm trò chuyện trên ứng dụng mạng xã hội.
Ngoài ra, Thành còn chỉ đạo Nam, Thắng, Quang Anh lập 5 đại lý cấp dưới.
Mỗi đại lý 3 đến 4 nhân viên để tìm kiếm khách hàng vay tiền.
Nếu có trường hợp mà khách không giả thì sẽ do các tổ trưởng quyết định.
Sẽ cho tổ trưởng quyết định đến gặp người ta.
Thường thường sẽ là chửi bới để bắt khách phải giả.
Trước đó, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội cũng đã ra lệnh giữ người.
Trong trường hợp khẩn cấp, tạm giữ hình sự với 6 đối tượng Vũ Sinh Lợi.
Nguyễn Chí Tỉnh, Nguyễn Thị Thảo, Ngô Tuấn Anh, Đặng Đạt Hợp, Đỗ Hoài Nam.
Về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Em cho vay với hình thức 10 ăn 85, với hình thức là đóng 50 ngày.
Đóng qua số tài khoản, quản lý bằng hình thức qua USB.
Chị vay thì chị gọi điện cho em, xong là em cho chị vay đến nhà cho chị vay.
Nếu người ta đến kỳ hạn thì em gọi điện hoặc nhắn tin để nhắc đến kỳ hạn.
Đóng tiền, nếu người ta không trả thì mình lại nhắn tin hoặc gọi điện gây sức ép.
Với các thủ đoạn mới, biến tướng, lợi dụng công nghệ cao, núp bóng doanh nghiệp.
Các cửa hàng thực hiện các hành vi cho vay, hoạt động của các ổ nhóm tín dụng.
Đen thường đòi nợ trái pháp luật gây bức xúc dư luận, ảnh hưởng đến an ninh trật tự.
Từ đầu năm 2023 cho đến nay, lực lượng cảnh sát hình sự Hà Nội đã khởi tố 36 vụ.
Với 135 bị can liên quan đến hoạt động này.
Trong thời gian vừa qua thì tội phạm tín dụng đen trên địa bàn thành phố thì nó vẫn còn tiềm ẩn những phức tạp.
Đội cảnh sát hình sự đặc nhiệm chúng tôi cũng đã tham mưu cho ban chỉ huy phòng.
Để đề xuất với ban giám đốc công an thành phố triển khai nhiều biện pháp, giải pháp.
Để đấu tranh ngăn phòng ngừa và bắt giữ nhóm tội phạm tín dụng đen.
Và các đối tượng hoạt động tín dụng đen nhỏ lẻ trên địa bàn thành phố.
Vì vậy, tình hình tín dụng đen trên địa bàn thành phố cơ bản đã được kiềm chế.
Không phát sinh những vụ việc phức tạp.
Hoạt động của tội phạm tín dụng đen thường là nguồn phát sinh các loại tội phạm khác.
Cơ quan chức năng nhấn mạnh, người dân nếu có nhu cầu vay tiền không nên tìm đến những hình thức này.
Cần đến các cơ sở tín dụng uy tín để được vay với lãi suất tốt.
Nếu phát hiện ra các hành vi cho vay lãi nặng.
Cần báo với cơ quan công an nơi gần nhất để được hỗ trợ xử lý.
Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Vừa phát hiện và bắt giữ một đối tượng tàng trữ trái phép pháo và thu giữ gần 1 tấn pháo nổ.
Khoảng 17 h 30 phút ngày 3 tháng 1, tại khu vực thôn 4 thuộc xã An Sơn, huyện Thủy Nguyên.
Công an huyện Thủy Nguyên đã phát hiện và bắt quả tang Nguyễn Văn Kiêm.
Trú tại huyện Thủy Nguyên có hành vi tàng trữ trái phép pháo, thu giữ 10 bánh pháo có trọng lượng 18 kg.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở và khu vực liên quan của đối tượng.
Lực lượng công an huyện phát hiện thu giữ thêm 43 bao dứa.
Bên trong đều chứa pháo đã cuốn thành phẩm với tổng trọng lượng 781 kg.
Bước đầu đối tượng Kiêm khai nhận đặt mua thuốc nổ trên mạng rồi mang về tự đóng.
Cuốn với mục đích bán trong dịp Tết Nguyên đán hai nghìn hai mươi.
Xong chưa kịp tiêu thụ thì bị phát hiện và bắt giữ.
Thực hiện cao điểm tấn công và chấn áp tội phạm.
Bảo đảm an ninh trật tự Tết Nguyên đán Giáp Thìn năm 2024.
Dạng sáng nay, Công an thành phố phối hợp với Phòng Cảnh sát Kinh tế.
Công an tỉnh Sóc Trăng bắt giữ đối tượng Trần Hoàng Thái.
Trú tại thành phố Cần Thơ có hành vi vận chuyển thuốc lá điếu nhập lậu.
Cụ thể, lực lượng công an đã phát hiện đối tượng Thái đang điều khiển xe ô tô tải.
Biển kiểm soát 65C 17614 tại khu vực cầu Kênh Sáng, đường Võ Văn Kiệt.
Khóm 5, phường 2, thành phố Sóc Trăng có biểu hiện nghi vấn nên tiến hành dừng phương tiện kiểm tra.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng thu giữ 22.500 bao thuốc lá điếu nhập lậu các loại.
Đối tượng khai nhận nhận trở thuê số thuốc lá điếu nhập lậu trên.
Từ Long An về Sóc Trăng để tiêu thụ.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh An Giang cũng vừa liên tục phát hiện.
Bắt giữ 4 vụ sử dụng xe mô tô vận chuyển thuốc lá lậu.
Cụ thể, tại bến phà Chợ Vàm thuộc thủy phận thị trấn Chợ Vàm, huyện Phú Tân, tỉnh An Giang.
Tổ công tác của trạm cảnh sát đường thủy Vàm Nao phát hiện bắt giữ 4 xe mô tô vận chuyển.
Bao thuốc lá ngoại nhập lậu các nhãn hiệu được các đối tượng ngụy trang, cất dấu tinh vi.
Đang trên phà khách từ xã An Hòa, huyện Tam Nông, tỉnh Đồng Tháp đến thị trấn Chợ Vàm, huyện Phú Tân, tỉnh An Giang.
Tại thời điểm kiểm tra, không ai đến nhận là chủ sở hữu của bốn xe mô tô và số thuốc lá lậu trên.
Tổ công tác tiến hành lập biên bản tạm giữ phương tiện cùng với tang vật để tiếp tục xác minh làm rõ.
Xử lý theo quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Lào Cai phối hợp cùng với Công an thành phố Lào Cai.
Đã tiến hành tạm giữ xe ô tô tải biển số 25C 47701.
Vận chuyển 3.220 lít rượu không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Trước đó vào khoảng 22 h 30 phút ngày 3 tháng 1 năm 2024.
Tại km 131+ 800 quốc lộ 4D, xã Cốc San, thành phố Lào Cai.
Tổ công tác liên ngành tiến hành kiểm tra phương tiện ô tô mang biển kiểm soát 25C.
Nhãn hiệu Hyundai do anh Hà Văn Sự, chú tại huyện Than Uyên, Lai Châu điều khiển.
Tiến hành kiểm tra thùng xe thì phát hiện
Bình nhựa màu xanh dung tích khoảng 20 lít, tổng số là 3.220 lít.
Trên nắp mỗi bình dán tem màu hồng, rượu hơ mông, bên trong chứa chất lỏng màu đục.
Lái xe khai nhận toàn bộ các bình nêu trên đều chứa rượu được vận chuyển từ số nhà 108.
Đường Lê Duẩn, phường Tân Phong, thành phố Lai Châu để trở về Chấn Hưng, Vĩnh Tường, Vĩnh Phú.
Với mức giá cước là 50.000 Việt Nam đồng một bình.
Tại thời điểm kiểm tra thì lái xe không xuất trình được các giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của hàng hóa.
Tổ công tác tiến hành lập biên bản, ghi nhận vụ việc và tạm giữ toàn bộ phương tiện và hàng hóa nêu trên.
Để tiếp tục điều tra và làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, chỉ còn hơn một tháng nữa là đến Tết Nguyên đán Giáp Thìn năm 2024.
Do thời gian nghỉ kéo dài 7 ngày nên.
Gia đình đã bắt đầu lên kế hoạch để về quê hoặc là lựa chọn đặt vé đi du lịch.
Tuy nhiên, đây cũng là giai đoạn cao điểm về giá vé.
Khiến cho nhiều người phải tính toán để giảm chi phí tối đa cho mỗi chuyến đi.
Để đảm bảo quyền lợi của hành khách trong việc mua vé đi tàu.
Ngành đường sắt đã khuyến cáo hành khách không mua vé tàu Nguyên đán 2024 qua trung gian.
Như là cò mồi hoặc là chợ đen, mạo danh nhân viên đường sắt.
Theo đó, hành khách không mua vé qua các đối tượng trung gian cò mồi.
Chợ đen, mạo danh nhân viên đường sắt mà chỉ mua vé qua website của ngành đường sắt.
Www.rsvn.vn hoặc vétàu.com.vn, mua trực tiếp tại các cửa hàng bán vé của các ga.
Hoặc tại các đại lý bán vé của ngành đường sắt, mua qua các ứng dụng điện tử.
Tổng đài bán vé để tránh tình trạng mua phải vé giả, vé không đúng thông tin.
Vé bị cạo sửa giá vé, ngày đi tàu, không có giá trị đi tàu.
Ngành đường sắt cũng cho biết sẽ tổ chức kiểm soát thẻ lên tàu và giấy tờ tùy.
Của hành khách tại cửa vào ga và cửa toa tàu.
Hành khách có thông tin cá nhân trùng khớp với thông tin trên thẻ lên tàu.
Mới được vào ga đi tàu.
Vé sẽ được mở bán tại tất cả các kênh bán vé của ngành đường sắt.
Như website www.gsvn.vn, www.vétàu.com.vn, qua các ứng dụng ví điện tử.
App bán vé tàu trên thiết bị di động hoặc liên hệ tại các nhà ga.
Các điểm bán vé và tại các đại lý bán vé thuộc ngành đường sắt.
Qua các tổng đài bán vé.
Ngành đường sắt đang áp dụng nhiều chính sách ưu đãi để hỗ trợ hành khách đi tàu.
Giảm giá cho các đối tượng chính sách xã hội, công đoàn, hành khách có thẻ khách hàng.
Giảm 3% giá vé cho các đoàn tàu xuất phát tại ga Sài Gòn ngày tám tháng 2.
Tức là ngày 29 tháng 12 âm lịch và đi từ 1.000 km trở lên.
Giảm 5% giá vé lượt về cho hành khách mua vé khứ hồi.
Đặc biệt, sinh viên sẽ được giảm từ 10% đến 20% giá vé tùy theo ngày đi tàu.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa ký.
Ban hành chỉ thị số 01 CTTG về tăng cường tiết kiệm chi ngân sách nhà nước.
Theo đó, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các bộ trưởng, thủ trưởng cơ quan ngang bộ.
Cơ quan thuộc chính phủ, cơ quan khác ở trung ương, sau đây gọi chung là bộ, cơ quan trung ương.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương, sau đây gọi chung là địa phương.
Tập trung thực hiện quyết liệt và hiệu quả các nhiệm vụ giải pháp trọng tâm.
Như thực hiện nghiêm các nhiệm vụ theo quy định tại điều 4 Nghị quyết số 74 2022.
Qh15 của Quốc hội về đẩy mạnh việc thực hiện chính sách và pháp luật.
Về thực hành tiết kiệm chống lãng phí, tăng cường tiết kiệm chi thường xuyên.
Đẩy mạnh cơ cấu lại chi ngân sách nhà nước, giảm dần tỷ trọng chi thường xuyên.
Gắn với đổi mới cơ chế phân bổ chi thường xuyên, bảo đảm chi cho con người.
An sinh xã hội, y tế, môi trường, quốc phòng an ninh và các lĩnh vực giáo dục đào tạo.
Khoa học công nghệ theo quy định của pháp luật.
Bộ Tài chính chủ trì phối hợp với các bộ, cơ quan trung ương, địa phương.
Tiếp tục đẩy mạnh cơ cấu lại chi ngân sách nhà nước theo hướng bền vững.
Giảm tỷ trọng chi thường xuyên, tăng tỷ trọng chi đầu tư phát triển.
Chi trả nợ trong tổng chi ngân sách nhà nước và giảm bội chi ngân sách nhà nước.
Bảo đảm giai đoạn năm 2021 đến 2026, tỷ trọng chi thường xuyên bình quân khoảng 62.
Tổng chi ngân sách nhà nước, phấn đấu giảm tỷ trọng chi thường xuyên xuống dưới 60%.
Bộ Công Thương vừa ban hành chỉ thị về tập trung thực hiện các giải pháp.
Bảo đảm cung ứng đủ xăng dầu cho sản xuất, kinh doanh và tiêu dùng của người dân và doanh nghiệp.
Bộ trưởng Bộ Công Thương yêu cầu các đơn vị chức năng chỉ đạo các thương nhân kinh doanh xăng dầu.
Doanh nghiệp, cửa hàng bán lẻ xăng dầu trên cả nước có kế hoạch và phương án kinh doanh.
Bán lẻ xăng dầu khoa học, hợp lý, khả thi, bảo đảm đủ nguồn hàng đáp ứng yêu cầu của thị trường.
Bố trí đủ nhân lực, tổ chức trực và tăng ca.
Để duy trì hoạt động bán hàng thường xuyên liên tục cho thị trường.
Nhất là trước, trong và sau dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn năm 2024.
Bộ trưởng Bộ Công Thương cũng yêu cầu Tổng cục Quản lý Thị trường tiếp tục thực hiện nghiêm.
Các chỉ đạo của Bộ Công Thương về việc tăng cường kiểm tra, giám sát và kịp thời xử lý nghiêm.
Các vi phạm trong kinh doanh xăng dầu, chỉ đạo Cục Quản lý thị trường các tỉnh thành phố.
Phối hợp với Sở Công Thương và các địa phương triển khai các biện pháp nghiệp vụ.
Xây dựng phương án, kế hoạch, thực hiện kiểm tra thường xuyên, đột xuất đối với việc chấp hành pháp luật.
Trong hoạt động kinh doanh xăng dầu của các doanh nghiệp.
Bên cạnh đó, thì Bộ trưởng Bộ Công Thương cũng yêu cầu không để xảy ra tình trạng cửa hàng xăng dầu dừng bán hàng.
Không có lý do gây thiếu hụt và đứt gãy nguồn cung xăng dầu cục bộ trên địa bàn.
Thưa quý vị, trong hoàn cảnh kinh tế còn nhiều khó khăn, tuy nhiên thì Bộ Công Thương dự kiến là sức mua năm nay.
Có thể tăng trên 10% so với cùng kỳ năm trước.
Nguồn cung các mặt hàng thiết yếu cũng được các doanh nghiệp chủ động chuẩn bị từ rất sớm.
Với lượng hàng dự trữ tăng từ 10 đến 25.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên bản tin Kinh tế và Tiêu dùng về vấn đề này.
Nước mắm, dầu ăn, các mặt hàng thiết yếu này đang được tiêu thụ mạnh trên thị trường trong dịp Tết đang đến gần.
Đây cũng là mặt hàng được bà Yến cũng như nhiều người tiêu dùng khác lựa chọn mua sắm trong đời sống hàng ngày.
Hôm nay là tôi đến siêu thị Co.opmart thì tôi thấy là rất là nhiều những phù hợp và những mặt hàng.
Phù hợp với gia đình tôi, tuy là năm nay là giá cả thị trường rất là căng thẳng.
Và làm ăn buôn bán rất là khó khăn, dân thì ít tiền như tôi cũng đi mua sắm.
Chủ yếu là hàng Việt Nam vì tôi dùng cũng quen rồi.
Thị trường chắc chắn năm nào cũng thế, nó sẽ tăng gấp đôi so với ngày bình thường.
Tết năm nay là mỗi củ rau là hy vọng là lên được 4-5 nghìn một củ.
Để cho người dân có tiền tiêu Tết.
Thông tin về công tác chuẩn bị hàng hóa phục vụ Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Bộ Công Thương cho biết.
Nhu cầu tiêu dùng lương thực, thực phẩm tiếp tục duy trì xu hướng tăng so với cùng kỳ năm trước.
Nhìn chung tình hình thị trường trong nước, nhất là các thành phố lớn như Hà Nội.
Thành phố Hồ Chí Minh, nguồn cung các hàng hóa luôn được đảm bảo.
Sức mua trên thị trường đã có sự phục hồi tốt hơn so với năm 2019.
Với thành phố Hà Nội thì thành phố đã ban hành cái chương trình bình ổn thị trường.
Và Sở Công Thương đã ban hành cái kế hoạch Tết để phục vụ nhu cầu của người dân.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội với 11 cái mặt hàng thiết yếu.
Phục vụ nhu cầu của người dân.
Trị giá khoảng 40.900 tỷ đồng, tăng khoảng 10% so với năm 2000.
Và để phục vụ cái nhu cầu của người dân ở trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Sở Công Thương đã chỉ đạo các doanh nghiệp dự trữ hàng hóa.
Trong vòng khoảng 3 tháng trước, trong và sau Tết.
Chương trình cũng như dự báo của chúng tôi thì đối với những ngày mua sắm Tết này.
Thì doanh thu nó sẽ tăng trưởng cao so với các tháng trước Tết.
Bên cạnh đó.
Các bộ ngành địa phương cũng đang tích cực triển khai hoạt động kết nối cung cầu.
Xúc tiến thương mại để hỗ trợ tiêu thụ các mặt hàng trong dịp Tết.
Triển khai đồng bộ hiệu quả cuộc vận động người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam.
Thưa quý vị, Ủy ban chứng khoán cảnh báo một số công ty chứng khoán trả lãi suất.
Trên số tiền chưa phát sinh giao dịch của khách hàng có thể khiến nhà đầu tư hiểu rằng.
Các công ty này có chức năng nhận tiền gửi như ngân hàng.
Cụ thể, qua các website hoặc ứng dụng hay ký hợp đồng trực tiếp với khách hàng.
Một số công ty chứng khoán thỏa thuận cho phép khách hàng, nhà đầu tư được hưởng lãi suất.
Trên số tiền chưa phát sinh giao dịch.
Tuy nhiên, phía cơ quan quản lý cảnh báo hoạt động này có thể khiến khách hàng.
Nhà đầu tư hiểu rằng công ty chứng khoán có chức năng nhận tiền gửi như tổ chức tín dụng.
Trường hợp công ty chứng khoán đã có hoạt động cho nhà đầu tư được hưởng lãi suất.
Trên số tiền chưa phát sinh giao dịch thì phải dừng ngay việc thỏa thuận hoặc ký mới.
Đồng thời, phải tất toán toàn bộ giao dịch đã phát sinh liên quan đến hoạt động này.
chậm nhất trước ngày ba mươi sáu hai nghìn hai mươi bốn
Các công ty chứng khoán cũng được yêu cầu phải báo cáo lộ trình thực hiện việc tất toán.
về ủy ban chứng khoán nhà nước trước ngày ba mươi mười hai hai nghìn hai mươi ba
Đồng thời định kỳ hàng tháng cũng phải báo cáo kết quả thực hiện cho tới khi tất toán toàn bộ.
Ngày 29 tháng 12, Công ty cổ phần Tập đoàn Địa ốc Nova vừa công bố nghị quyết.
Số 87 năm 2023 về việc bảo lãnh cho khoản vay của công ty trách nhiệm hữu hạn Delta Valley tại ngân hàng MB.
Theo nghị quyết này, MB dự kiến giải ngân tối đa 10.000 tỷ đồng cho Delta Valley.
Với dư nợ của Delta Valley tối đa tại mọi thời điểm là 6.000 tỷ đồng.
Novaland cam kết vô điều kiện, không hủy ngang, sẽ thực hiện nghĩa vụ thanh toán.
Trong trường hợp công ty trách nhiệm hữu hạn Delta Valley Bình Thuận là công ty con của Novaland.
Chủ đầu tư dự án Nova World Phan Thiết không thực hiện hoặc thực hiện không đầy.
Đủ các nghĩa vụ với MB Bank. Novaland cho biết với khoản vay số 1.
Doanh số MB Bank giải ngân tối đa tại mọi thời điểm là 10.000 tỷ đồng.
Và dư nợ của Delta Valley Bình Thuận tối đa là 6.000 tỷ đồng.
Khoản vay này dùng để thanh toán tiền sử dụng đất, nhu cầu đầu tư xây dựng.
Và phát triển dự án Nova World Phan Thiết.
Với các khoản vay khác, chủ đầu tư dự án Nova World Phan Thiết và MB Bank.
Thực hiện theo văn kiện đã ký.
thu gom chất thải nguy hại
Gom chất thải nguy hại.
Chất thải điện tử từ hộ gia đình, tái chế các loại rác thải nguy hại.
Như nhựa, điện tử, thay đổi hành vi và tạo thói quen phân loại rác.
Là một trong những chìa khóa tạo nên lối sống xanh, bảo vệ môi trường.
Ngày hội Sống Xanh là một ngày hội thường diễn ra tại thành phố Hồ Chí Minh.
Góp phần hình thành và nhân rộng lối sống thân thiện với môi trường.
Đến cộng đồng doanh nghiệp và dân cư thành phố.
Đổi rác thải điện tử lấy quà tặng xanh của chương trình Việt Nam tái chế.
Là một trong những gian hàng được quan tâm tại Ngày hội Sống Xanh.
Chỉ trong 2 ngày, có 2 tấn rác thải điện tử gồm điện thoại, TV, laptop được thu gom.
Từ 600 đến 1.000 cây xanh được trao tặng.
Tại đây, người tham gia cũng được hiểu hơn về tác hại của rác thải điện tử.
Nếu không xử lý đúng cách và quy trình xử lý.
Mình cảm thấy ấn tượng nhất là hôm nay được biết được chi tiết hơn.
Quá trình phân loại rác thải với lại thu gom cái rác thải nguy hại.
Để làm thế nào để nó.
Không có gây nguy hại cho môi trường.
Khi mọi người có rác thải điện tử không còn giá trị sử dụng nữa.
Thì mọi người có thể mang tới các điểm thu hồi.
Thay vì mình bỏ vào thùng rác thì nó rất ảnh hưởng cho môi trường.
Thì mình có thể mang tới các điểm thu hồi gần nhất như là.
Ở thành phố Hồ Chí Minh có 5 điểm thu hồi rác thải điện tử.
Hoặc là mọi người có thể đem tới 5 điểm thu gom ở Hà Nội.
Thì mọi người mang tới đó thì tất cả các thiết bị này sẽ được chuyển về nhà máy xử lý.
Và sẽ được bóc tách theo từng dòng vật liệu.
Theo Sở Tài nguyên và Môi trường, để có thể thay đổi hành vi phân loại rác.
Và bảo vệ môi trường của người dân là cả một quá trình.
Từng đợt của ngày hội đã đánh giá được kết quả chuyển biến của thành phố.
Đến cái thời điểm này là thành phố đã phân rác ra thành hai loại.
Một loại là xử lý và một loại tái chế.
Như vậy thì cái định hướng hôm nay cũng định đưa theo những cái hướng đó.
Để người dân thành phố thay đổi về mặt hành vi, thay đổi về mặt ý thức.
Và giúp cho cái kết quả này thành công trên địa bàn thành phố.
Bên cạnh việc nâng cao nhận thức của người dân trong việc thay đổi thói quen phân loại rác.
Ngày hội Sống Xanh cũng đã mang đến những thông điệp như bảo tồn đa dạng sinh học.
Phát triển bền vững và ứng phó với biến đổi khí hậu.
Đây cũng là cơ hội để người dân có được cái nhìn tổng quan hơn.
Về chiến lược bảo vệ môi trường của thành phố.
Theo báo cáo của Sở Lao động Thương binh và Xã hội Thành phố Hồ Chí Minh.
Tính đến hết ngày 28 tháng 12, có 1.289 doanh nghiệp với tổng cộng 288.039 lao động.
Đã gửi báo cáo về tình hình lương năm 2023 và thưởng Tết năm 2023.
Theo đó, tiền thưởng Tết cao nhất rơi vào nhóm nhân sự điều hành ở các doanh nghiệp.
Ngành điện tử, công nghệ thông tin, chế biến thực phẩm, phát triển phần mềm, thương mại.
Các doanh nghiệp sản xuất quy mô nhỏ, doanh nghiệp sử dụng lao động giản đơn.
Có mức thưởng thấp hơn.
Trong số doanh nghiệp tham gia khảo sát, 448 doanh nghiệp, hơn 34% cho biết gặp khó khăn.
Trong việc thưởng Tết cho người lao động do hoạt động sản xuất kinh doanh còn khó khăn.
Đơn hàng giảm, doanh nghiệp phải thu hẹp hoạt động, khó thu hồi công nợ, trả tiền lãi vay.
Cụ thể, thưởng Tết Nguyên đán 2024 ghi nhận bình quân hơn 12,3 triệu đồng một người.
Đánh giá sơ bộ cho thấy, trên 46% doanh nghiệp được khảo sát ngoài tiền thưởng Tết.
Còn có nhiều hình thức hỗ trợ thiết thực cho người lao động như tặng quà.
Phiếu mua hàng, lì xì, tổ chức xe đưa đón về quê hoặc hỗ trợ tiền tàu xe, tặng vé xe.
Với doanh thu ước tính cho năm 2023 trên 160.000 tỷ đồng.
Doanh thu ngành du lịch của thành phố Hồ Chí Minh đã vượt so với kế hoạch đề ra.
Và cao hơn 25% so với năm 2019, năm đạt doanh thu cao nhất trước dịch Covid-19.
Theo Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh, thành công này đến từ ba yếu tố quan trọng.
Thứ nhất là quá trình xây dựng và đa dạng hóa các sản phẩm du lịch sau thời gian dịch bệnh.
Thứ hai là du lịch thành phố Hồ Chí Minh đã xây dựng các chương trình liên kết với các điểm du lịch khác trong cả nước.
Tạo điều kiện cho các doanh nghiệp xây dựng thêm các tour mới.
Đạt hiệu quả về cả chất lượng tour cũng như giúp cho giá thành tour được giảm đi.
Thứ ba là ngành du lịch đã đầu tư nhiều hơn vào kinh tế đêm.
Khiến chi phí du khách vào ban đêm tại thành phố Hồ Chí Minh tăng mạnh.
Chiếm tới 70% tổng chi tiêu khi đến thành phố Hồ Chí Minh.
Ngoài ra, các tour du lịch đêm cũng được du khách quan tâm rất nhiều.
Nhiều tour du lịch mới đã thực sự mang lại hiệu quả.
Không chỉ về số lượng du khách mà còn đạt mức doanh thu cao.
Thưa quý vị, được dự trù lượng khách đi lại trong cao điểm Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024 sẽ tăng mạnh.
Có thể vượt cao điểm cùng kỳ năm trước 40%.
Các đơn vị quản lý bến xe và nhà xe đã chủ động bổ sung phương tiện để phục vụ.
Đảm bảo đủ xe đúng giờ.
Đúng tuyến và giá vé phù hợp cho người dân có nhu cầu.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế Phương Nam ngày hôm nay.
Doanh nghiệp này hoạt động tuyến cố định tại bến xe miền Tây, thành phố Hồ Chí Minh, Cần Thơ.
Dù còn hơn một tháng nữa mới bước vào Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Nhưng công ty đã chuẩn bị xong phần nhân sự và phương tiện ngay từ đầu giữa tháng 12.
Và để duy trì lượng khách quen cũng như tìm kiếm thêm khách mới, đến thời điểm này.
Công ty cũng chưa đưa ra quyết định tăng giá vé dịp Tết.
Ngày thường thì tôi chạy là 8 nốt tài trong một ngày.
Thì nếu mà Tết âm lịch mà đông hơn.
Thì có thể là tăng khoảng cỡ 30 đến 35 tài trong một ngày.
Để đáp ứng yêu cầu của cho khách mà đi về dưới tỉnh rất là nhiều.
Năm nay nó qua mùa dịch rồi người ta đi về rất là nhiều.
Năm 2022 là có 20, năm nay khoảng 30 tới 35 xe cho một ngày.
Và dịp cuối năm thì mọi người sẽ về quê nhiều hơn, lượng khách sẽ tăng hơn.
Tuy là một số nhà xe không được hoạt động nhưng mà còn các nhà xe khác họ sẽ tăng cường chuyến.
Ngoài sự chủ động tăng xe, tăng chuyến của doanh nghiệp.
Thì các bến xe cũng đã chủ động kiến nghị Sở Giao thông Vận tải tp Hcm.
Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng thành phố sử dụng lượng xe buýt nhàn rỗi.
Được gắn phù hiệu để tăng cường khi có nhu cầu.
Cụ thể, tính riêng tại bến xe miền Tây, đơn vị đã được chấp thuận cho phép sử dụng 200 phù hiệu.
Dành cho 200 xe tăng cường và xe buýt hoạt động trong dịp lễ Tết.
Các cái đơn vị vận tải ngoài các cái xe mà đăng ký trên tuyến cố định.
Thì họ có huy động thêm các cái chiếc xe ở cái loại hình khác như là cái loại hình là hợp đồng, loại hình du lịch để mà tham.
Gia vận chuyển hành khách trong cái đợt cao điểm.
Lúc đó đó, khi mà các cái chiếc xe này vào bến hoạt động thì bến xe miền Tây được Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng thành phố.
Có ủy quyền để cấp cái phù hiệu xe tăng cường để các cái xe này hoạt động tham gia vận chuyển hành khách một cách hợp pháp.
Bến xe cũng có một cái kế hoạch là phối hợp với lại Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng.
Là chuẩn bị cái phương tiện bằng xe buýt để cũng tham gia tăng cường.
Theo kế hoạch, bến xe miền Tây sẽ phục vụ cao điểm 10 ngày trước và 10 ngày sau Tết.
Nhất là các ngày 26, 27, 28 tháng Chạp, lượng khách dự kiến tăng rất cao.
Riêng ngày 28 ước đạt 62.000 khách, tăng 2,4 lần, lượng xe tương ứng 1.950 xe qua bến.
So với cùng kỳ năm trước tăng khoảng 40%.
Thống kê của đơn vị quản lý bến, xe phục vụ cao điểm Tết có 2.200 lượt xe.
Ngày cao điểm nhất khoảng 1.950 xe, như vậy hoàn toàn có thể đáp ứng lượng khách Tết.
Trường hợp giao thông ổn định, các xe hoạt động đúng tiến độ thì thậm chí không cần sử dụng đến lượng xe buýt dự trù.